Thường chịu ảnh hưởng nặng nề qua các mùa mưa lũ, người dân vùng rốn lũ ở tỉnh Quảng Ngãi luôn trăn trở tìm cách bảo vệ được tài sản và phát triển kinh tế gia đình.
Phát sinh từ thực tế, nhiều mô hình làm kinh tế vùng lũ bước đầu đã giúp bà con ở đây có cuộc sống khá ổn định.
Trong đó có mô hình nhà tránh lũ cho đàn gia súc được bà con xã Hành Phước, huyện Nghĩa Hành lựa chọn là phương án sinh kế bền vững để sống chung với lũ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khu chăn nuôi heo, bò tránh lũ của ông Võ Duy Bảo ở xã Bành Phước, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Trên diện tích 500 m hai, ông xây dựng khu chăn nuôi 3 tầng, 48 chuồng heo, bò, vốn đầu tư hơn 250 triệu đồng.
Khu nhà tránh lũ cho gia súc được ông Bảo trang bị hệ thống tự động và hầm biogas chăm sóc đàn heo bò.
Có chiều cao từ gần 10 mét, chuồng trại này đảm bảo an toàn cho 283 con heo, bò của ông khi có mưa lũ.
Chăn nuôi quanh năm.
Khu chăn nuôi này mang lại thu nhập cho ông hơn 700 triệu đồng mỗi năm, gấp đôi so với trước.

Để bảo vệ phát triển đàn chăn nuôi, hơn 70 hộ gia đình vùng rốn lũ Hành Phước, huyện Nghĩa Hành đã xây dựng nhà chăn nuôi tránh lũ cho gia súc.
Đầu tư từ 40 đến 250 triệu đồng, các chuồng trại được xây dựng quy mô từ 2 đến 3 tầng, chiều cao 4 đến 12 mét, bảo vệ đàn gia súc tránh lũ.
Hệ thống chuồng trại này còn hạn chế dịch bệnh cho gia súc, gia cầm sau mưa bão.
Mô hình chăn nuôi trên nhà tránh lũ cao tầng giúp.
Nông dân chăn nuôi quanh năm, tăng đàn phát triển kinh tế hộ gia đình.
Có cái nhà tránh lũ dài là nông dân nuôi heo trong cái mùa lũ rất là an tâm, không sợ lũ.
Cũng định mở rộng nhưng mà nông dân vốn còn cạn kiệt quá, không có.
Nếu nhà nước có hỗ trợ thì nông dân tôi cũng va thêm để làm hỗ trợ thêm, nuôi thêm để kiếm tiền thu nhập.
Là vùng rốn lũ của tỉnh Quảng Ngãi.
Nguồn thu của vùng rốn lũ Hành Phước, huyện Nghĩa Hành là từ nông nghiệp, chăn nuôi.
Do vậy, phát triển chăn nuôi bền vững là ưu tiên của chính quyền địa phương ở đây.
Từ hiệu quả ban đầu, mô hình này đang tiếp tục được nhân rộng để tăng đàn chăn nuôi.
Phát triển kinh tế hộ gia đình ngay trong vùng rốn lũ.
Giải pháp sinh kế bền vững này được kỳ vọng giúp nhà nông Quảng Ngãi thích nghi với khắc nghiệt bất thường của thời tiết.
Do là cái sản xuất trong vấn đề nông nghiệp chăn nuôi là cái nguồn thu.
Rất là lớn của người nông dân.
Do đó thì cái việc là xây nhà tránh lũ cho đàn gia súc gia cầm nó gắn rất là quan trọng với mang tính ổn định.
Và trong thời gian đến thì để nó đảm bảo vấn đề này.
Thì địa phương cũng tiếp tục tuyên truyền để người dân mà xây nhà tránh lũ mang tính cái diện rộng trên địa bàn xã.
Để đảm bảo đàn gia súc trong mùa mưa lũ.
Mùa mưa lũ năm nay, bà con nông dân ở vùng rốn lũ Nghĩa Hành an tâm khi có những ngôi nhà tránh lũ dành cho gia súc, gia cầm.
Phương cách chăn nuôi mới phù hợp thực tiễn, hiệu quả kinh tế, giúp nhà nông, chính quyền địa phương kiến thiết cuộc sống ở những nơi khắc nghiệt nhất.